Thưa quý vị và các bạn, khai thác giá trị các di tích lịch sử văn hóa, cảnh quan thiên nhiên là một xu hướng kinh doanh phổ biến trong hoạt động du lịch trên thế giới cũng như tại Việt Nam.

Dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.